Mỗi mùa mưa bão đến thì nỗi lo về an toàn hồ đập luôn hiện hữu.
Có nhiều vụ vỡ hồ và đập thì đã xảy ra và để lại những hậu quả rất nặng nề.
Tuy nhiên hiện nay thì nhiều hồ thủy lợi dù đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nhưng mà lại không được sửa chữa kịp thời và khiến cho nhiều người dân lo lắng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Hồ thủy lợi Mại Đẩy được đầu tư hơn 4,3 tỷ đồng để tưới nước cho gần 12 hectare lúa.
Nhưng hiện nay phần chính của thân đập nhiều vết nứt đã xuất hiện.
Lo sợ nguy cơ vỡ đập nên từ năm 2011 đến nay, hồ Mại Đẩy không dám tích trữ nước.

Ý kiến nhiều rồi để nâng cấp cái hồ này lên, bởi vì là khi mà nước dâng lên đến đâu ấy thì là nó thấm qua cái cơ đập đến đấy.
Đó là chúng tôi từ lâu là không dám tích nước trong cái hồ này, bởi vì là nếu tích nước cao thì cái dòng thấm của nó rất lớn, dòng thấm lớn như thế thì nó có khả năng là nó xảy ra cái chuyện vỡ đập.
Theo thống kê, hiện tỉnh Bắc Kạn có 32 hồ thủy lợi lớn.
Trong đó có hai hồ có dung tích trên 1 triệu mét khối nước.
Đáng chú ý trong số này có 8 hồ có nguy cơ mất an toàn rất cao trong mùa mưa lũ.
Như hồ Khuổi Rú, hồ Thôm Mong, hồ Lọ Pheo, hồ Mại Đẩy ở huyện Nari.
Hồ Nà Kiến, hồ Thôm Pét ở huyện Chợ Đồn và hồ Thôm Sâu, hồ Khuổi Quang ở huyện Chợ Mới.
Còn đối với một số những cái hồ chứa dưới 500.000 mét thì có một số cái hồ có nguy cơ mất an toàn rất cao.
Hầu hết các hồ chứa này thì được xây dựng từ rất lâu.
Có những hồ chứa được xây dựng từ những thập niên 60.
Thì khi qua lái tràn, những cái tràn của các hồ đập này hầu hết là.
Chưa được gia cố mà nó là tràn đất.
Do đó là nó có nguy cơ cao khi mà nước dâng lên đến cái mực nước tràn qua tràn.
Do thiếu kinh phí nên nhiều hồ thủy lợi tại Bắc Kạn dù mất an toàn nhưng chưa được gia cố sửa chữa thường xuyên.
Nhiều hồ nước dò dỉ qua thân đập đã nhiều năm nhưng vẫn phải tích nước để phục vụ sản xuất.
Đáng lo ngại là những hồ chứa nước này thường ở vị trí trên cao.
Phía dưới thường là khu dân cư hoặc khu sản xuất của người dân.
Nên nếu xảy ra vỡ đập có thể để lại hậu quả nặng nề.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần quan tâm sửa chữa để bảo đảm an toàn.